Từ rất nhiều cái lĩnh vực khác nhau. Có nhà tâm lý cũng tiếp cận được cách khác, nhà xã hội học và tiếp cận cách khác, và nhà y học tiếp cận cách khác.
Bản thân tôi là một bác sĩ sản khoa, tôi sẽ tiếp cận từ cái hướng của y tế.
Thế thực ra thì phải nói cho tôi nói kỹ một chút, bởi vì chúng ta có một câu chuyện ban đầu kỹ càng thì những về phía sau chúng ta sẽ trao đổi dễ dàng hơn.
Thì cái này mỗi một cái cuộc tình về cái cuộc sinh hoạt tình dục cho tôi gọi là cuộc yêu đấy, thì là nó sẽ bao gồm có ba, nó được ảnh hưởng bởi ba yếu tố.
Thứ nhất là nội tiết, thứ hai là yếu tố tâm lý và thứ ba là yếu tố xã hội.
Yếu tố tâm lý, yếu tố nội tiết sẽ là một cái yếu tố mà khá là nó ẩn từ chính con người người ta.
Và có hai cái yếu tố, có hai cái nội tiết duy chính để.
Để ảnh hưởng đến cái cuộc yêu ấy.
Đó là cái testosterone và estrogen.
Testosterone là một cái nội tiết mà để điều chỉnh, có cái tác dụng chính trong mỗi cái cuộc sinh hoạt tình dục.
Nhưng ở nam giới thì nó phát huy tác dụng lớn hơn rất nhiều ở nữ giới.
Nhưng nó cũng có tác dụng rất nhiều.
Nhưng ở nữ giới chúng ta thì có một cái nội tiết tố mà nó gọi estrogen.
Người ta gọi là một cái thứ tiên dược của phụ nữ.
Khi mà estrogen còn ấy thì con người ta sẽ.
Tóc dài này. Dạ vâng ạ. Tóc thì nó dài bóng đẹp này, da thì căng nhẵn này, bắt đầu cơ thể mình nó tiết tràn trề sức khỏe và ngực căng rồi.
Tất cả thành một cái cơ thể phụ nữ muốn có được thì nó phải có cái estrogen đấy.
Và có một cái việc nữa là cái khi estrogen có thì cái con người ta nó tiết rất nhiều dịch.
Chúng ta biết là tiết dịch thì người ta.
Vì nên tất cả mọi thứ nó tạo cho con người là cái ham muốn của tình dục.
Thế nên là.
Hai cái nội tiết là rất cơ bản.
Thế thì một trong những yếu tố để ảnh hưởng nó chính là khi mà người ta ra suy giảm cái yếu tố nội tiết đấy.
Thế cái suy giảm yếu tố nội tiết khi nào?
Chủ yếu nhất là suy giảm yếu tố nội tiết khi tuổi tác.
Bằng tuổi tác.
Ví dụ cái tuổi tác khi mà cái tuổi độ khoảng 20-30 tuổi thì cái nội tiết nó rất là cao.
Nên là con người ta sẽ.
Tất cả cái khả năng mà ham muốn nó rất lên cao.
Nhưng khi cái tuổi nó giảm dần theo cái độ tuổi.
Giảm dần theo độ tuổi.
Đến khi cái độ tuổi mà người ta nó càng nhiều tuổi nó càng giảm đi thì cái độ ham muốn nó sẽ giảm đi theo độ tuổi.
Đấy là yếu tố nhất.
Yếu tố thứ hai mà người ta hay nói đến yếu tố tâm lý.
Nhưng tôi thì tôi nghĩ là yếu tố tâm lý sẽ là yếu tố chính chứ không phải nội tiết là chính.
Bởi vì là với cái nhịp sống hiện nay.
Và với nhịp sống hiện nay của người phụ nữ.
Chúng ta biết là cái phụ nữ châu Á của chúng ta thì vô cùng vất vả.
Vừa là người vừa phải là cái gọi trụ cột gia đình này.
Vừa là người gọi là chủ xã hội này.
Vừa là người gọi là nuôi con, chăm sóc chồng con.
Tất cả mọi thứ lên là người ta rất vất vả.
Thế thì tất cả những yếu tố tâm lý đấy nó sẽ tạo cho con công việc thì rất căng thẳng.
Thế nó tạo ra cái stress.
Mà cái stress là một cái yếu tố lớn để cho nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe tình dục.
Người phụ nữ nhất là sau khi mà sinh đẻ xong ấy thì người ta phải nuôi con.
Và vất vả, thức đêm thức hôm cũng là một cái yếu tố ảnh hưởng đến sức khỏe tình dục.
Dù người ta suy nhược về cơ thể, suy nhược về tâm sinh lý.
Tất cả những cái đấy nó đều ảnh hưởng đến cái sức khỏe tình dục.
Và một trong những cái việc mà người ta rất quan tâm là khi người ta sinh đẻ xong thì.
Phụ nữ Việt Nam ấy thì.
Nói chung là mình cái của mình thông thường sinh đẻ xong là cái lên cân nó rất nhiều.
Nghĩa là mình chưa khống chế được.
Ở nước ngoài họ không để lên cân như thế đâu.
Họ khống chế cái lượng cân cân rất tốt lên.
cái người phụ nữ đẻ xong người ta vẫn giữ được cái form như thế
Nhưng người Việt Nam thì đa số là sau khi sinh xong thì cái form nó mất rồi.
Thế nên là người ta rất ngại.
Người ta rất ngại để có những cái.
Gọi là để mình bày tỏ những cái việc đấy. Tự ti.
Họ mất tự tin.
Và cái yếu tố thứ ba mà mình phải nói đến là yếu tố xã hội.
Thực ra thì Việt Nam cái yếu tố xã hội nó rất nặng.
Bởi vì là cái người Việt Nam mình là kín đáo trong cái chuyện phòng the.
Ở nước ngoài họ coi cái chuyện quan hệ tình dục ấy là một thứ như là một cái nhu cầu sinh lý.
Nghĩa là nó giống như cơm ăn áo mặc.
Nó giống như tất cả những nhu cầu của người bản thân.
nhưng mà người việt nam thì không phải thế
Mà Việt Nam thì coi đấy là một cái vấn đề nó rất là tế nhị, rất là kín đáo.
Mà nhiều khi còn cho đến là một thứ tội đồ ấy.
Nếu như anh nói nhiều ấy là anh lại còn có đấy, thế là.
Cái đấy là một cái mà để nó cản trở cái sự thăng hoa của người phụ nữ.
Mà có một cái việc nữa là người Việt Nam thì thông thường là hay ở chung với bố mẹ chồng đúng không ạ?
Tôi thì tôi khám bệnh.
Tôi có phòng khám độ khoảng 20 năm rồi.
Thế nên là tôi tiếp xúc rất nhiều.
Ở cùng với bố mẹ chồng.
Cái nhà thì rất nhỏ.
Có bằng đấy mét vuông thôi.
Mà lại có hai vợ chồng trẻ, hai vợ chồng già thì không biết là.
Những cái đấy nó cũng làm ảnh hưởng rất nhiều đến cái việc mà.
Cái ham muốn.
Nên là thì cũng xin chia sẻ rằng là tất cả những yếu tố về nội tiết, về tâm lý, về xã hội.
Thì đều ảnh hưởng đến làm cho cái yếu tố nhu cầu sinh lý của người ta giảm, của người phụ nữ giảm đi.
Vâng, cảm ơn chị.
Đấy là góc nhìn của một bác sĩ sản khoa.
Ở đây chúng ta.